Đã được giải quyết. 5 điểm mới của Luật Đầu tư công sửa đổi.
Một là thống nhất về nguồn vốn đầu tư công, bao gồm cả nguồn vốn ngân sách nhà nước và nguồn thu hợp pháp của các cơ quan tổ chức dành cho đầu tư.
Là đẩy mạnh phân cấp trong việc xem xét, quyết định các phê duyệt chủ trương đầu tư, đặc biệt là phân cấp thẩm định nguồn vốn và khả năng cân đối vốn.
Là đẩy mạnh phân cấp cho các địa phương trong việc quyết định các dự án đầu tư công, trong đó cả các dự án nhóm A.
Đổi mới mạnh mẽ phương thức kế hoạch hóa nhằm đáp ứng tốt hơn đối với thực tiễn vận hành của nền kinh tế.
Là tăng cường hơn tính công khai, minh bạch trong hoạt động đầu tư công, bổ sung quy định về hệ thống thông tin và cơ sở dữ liệu quốc gia về đầu tư công.
Một trong những điểm nổi bật của luật đầu tư công sửa đổi chính là khắc phục được vướng mắc lớn nhất về đầu tư công trước đây, đó là vấn đề vốn có trước hay dự án có trước.
Trước đây, muốn quyết định chủ trương đầu tư của một dự án, cần phải xác định được nguồn vốn và khả năng cân đối vốn.
Muốn xác định được nguồn vốn và khả năng cân đối vốn lại phải căn cứ vào dự án. Một vòng luẩn quẩn đã được tạo ra bởi quy định chưa rõ ràng.
Trong luật đầu tư công năm 2014, luật đầu tư công 2014 ấy, thì chưa tách riêng những cái phần chuẩn bị đầu tư, công tác chuẩn bị đầu tư, rồi công tác lập thẩm định phê duyệt thiết kế cơ sở.
Rồi thiết kế kỹ thuật, tổng dự toán. Thứ hai là chưa tách riêng cái phần giải phóng mặt bằng ra và cái phần vốn cho giải phóng mặt bằng.
Thế còn phần thứ ba ở đây là cái phần cho công tác thi công xây lắp. Nhưng mà luật thì không tách. Nhưng thực cho nên rất khó khăn trong quá trình thực hiện.
Khó khăn trong quá trình thực hiện. Bây giờ muốn có đầu tư phải có kế hoạch đầu tư là phải có dự án, nhưng muốn có dự án phải có kế hoạch, vân vân, con gà quả trứng đấy.
Thì chúng ta thấy rằng rất khó cho quá trình lập.
Luật đầu tư công sửa đổi có hiệu lực, theo đó, kế hoạch nguồn vốn và khả năng cân đối vốn phải có trước.
Đây là căn cứ pháp lý về nguồn vốn để các bộ, cơ quan, địa phương triển khai các thủ tục phê duyệt chủ trương đầu tư dự án.
Như vậy, nguồn vốn đầu tư công được thống nhất, bao gồm vốn ngân sách nhà nước và vốn từ nguồn thu hợp pháp của các cơ quan nhà nước, đơn vị sự nghiệp công lập dành để đầu tư.
Việc thống nhất này có ý nghĩa rất quan trọng trong việc đơn giản hóa thủ tục cho đầu tư công. Đây cũng là điều kiện để tăng cường.
Cấp cho người đứng đầu các bộ, cơ quan trung ương, địa phương trong điều chỉnh kế hoạch giữa các dự án thuộc danh mục kế hoạch, nâng cao hiệu quả sử dụng vốn và tỷ lệ giải ngân hàng năm. Đặc biệt, đối với những bộ ngành địa phương có số vốn đầu tư công lớn như Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn, Bộ Y tế vân vân và các thành phố lớn như Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, yêu cầu các đồng chí bộ trưởng, chủ tịch Ủy ban.
Dân trực tiếp chỉ đạo thực hiện đồng bộ quyết liệt để đẩy nhanh tiến độ thực hiện giải ngân vốn đầu tư công, nhất là những dự án trọng điểm cấp bách.
hai nghìn hai mươi là năm cuối của kế hoạch đầu tư công trung hạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Do vậy, đẩy nhanh tiến độ thực hiện giải ngân vốn đầu tư công là nhiệm vụ trọng tâm cấp bách.
Luật đầu tư công sửa đổi rất được kỳ vọng.
Tuy nhiên, điều kiện đủ để luật đi vào cuộc sống đó là các bộ ngành liên quan, đặc biệt là Bộ Kế hoạch và Đầu tư phải kịp thời ban hành các nghị định hướng dẫn, làm căn cứ để triển khai trên thực tế.